Hai thanh niên này sau đó đã lên xe máy tẩu thoát.
Đa phần là bị hỏng, cho nên là rất khó khăn trong cái việc mà theo dấu camera. Công an thành phố Đồng Xoài đã trao đổi với công an thành phố Phước Long vì trên địa bàn này cũng có vụ việc tương tự vào trước đó một ngày. Theo đó, chiều ngày 17 tháng 12 năm 2021, ông Nguyễn Ngọc Tám, thường gọi là Tám Tan, sinh năm 19.
Trú tại khu phố 4, phường Thác Mơ, thị xã Phúc Long, đang đi trên vỉa hè.
Thì bất ngờ bị hai tên điên đi xe gắn máy đến chém hai nhát vào vai rồi lên xe bỏ trốn.
Này nó cũng vắng về người nhân chứng mới biết việc thì cũng không.
Không ai biết các đối tượng này vô thực hiện trong vòng tầm khoảng một phút xong là đi, vô chém mấy cái xong là bỏ đi liền, nên người bữa việc không có.
Trước tính chất nghiêm trọng của hai vụ án gây bức xúc, xôn xao dư luận trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã khẩn trương tham mưu cho ban giám đốc Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài, công an thị xã Phước Long.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh xác lập chuyên án truy quét để đấu tranh.

Biệt là sự hình thành của băng nhóm tội phạm hoạt động trên lĩnh vực đòi nợ thuê, thanh toán lẫn nhau, trong đó có lĩnh vực liên quan đến tới cái việc tranh chấp trong hoạt động kinh doanh bất động sản và đấu giá đất.
Ban chuyên án tiến hành khám nghiệm kỹ lại hiện trường, lấy lời khai của người bị hại.
Người biết việc, tiến hành ra soát để xem tất cả các mắt camera tại hiện trường.
Khu vực xung quanh, mở rộng các hướng nhận định, hướng đối tượng đến, hướng đối tượng tẩu thoát.
Địa phương được yêu cầu soát xét sàng lọc những thanh niên nổi cộm.
Từ đây chuyên án đặt đối tượng nghi vấn nhất về hai đối tượng là Phan Viết Chiến và em trai Phan Viết Hoàng.
Cùng ngụ tại khu phố Đức Thiện, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Tuy nhiên, cả hai đều không có mặt tại hiện trường.
Sau khi cho lên rà soát về hai đối tượng nghi vấn.
Thì hai đối tượng này đột nhiên là bỏ trốn khỏi địa phương.
Thì qua xác minh tại địa phương hay các nơi lân cận là các đối tượng này có liên quan đến các vụ án nào khác hay không.
Và phải lẫn trốn thì cũng không được cung cấp là có liên quan cái vụ án nào hết.
Mà tự nhiên là sau khi vụ án bà Lan xảy ra và cơ quan công an lên trên đó xác minh.
Thì hai đối tượng tự nhiên bỏ trốn.
Qua thu thập các hình ảnh lưu giữ của các đối tượng này thì có đặc điểm nhận dạng là gần như tương đồng.
Với lại hai đối tượng gây án.
Trong vụ chém bà Lan với chém ông Tám.
Với việc phát hiện hai đối tượng nghi vấn trên cơ sở tổng hợp các tài liệu trinh sát thu thập được.
Và từ lời khai của hai nạn nhân.
Ban chuyên án nhận định do có mâu thuẫn trong làm ăn, đấu giá đất giữa Long, bà Lan và ông Tám.
Nên Nguyễn Thành Long đã gặp Nguyễn Tấn Đạt, nhờ Đạt đánh bà Lan và ông Tám để dằn mặt.
Để làm rõ luận điệu trên, cũng như xử lý toàn diện các đối tượng trong hai vụ án, không để lọt tội phạm.
Ban chuyên án đưa ra mục tiêu phải bắt đồng loạt cả bốn đối tượng để tập trung đấu tranh.
Trong đó khó nhất là hai đối tượng Chiến và Hoàng.
Thông qua những cái nguồn tin của quần chúng rồi mạng lưới cung cấp ấy, thì hầu hết là mình đều đi sau đối tượng một bước.
Khi mà mình lên đến Đắk Nông thì đối tượng lại đi Đắk Lắk, lên tới Đắk Lắk thì đối tượng lại về lại Bù Đăng.
Nhưng mà khi ở Bù Đăng á, thì đối tượng thường không ở một chỗ mà di chuyển qua nhiều địa bàn.
Mà trong khi đó về cái mối quan hệ của đối tượng tại địa phương thì anh em trinh sát của huyện và công an xã nắm không được nhiều.
Chỉ biết là đối tượng này đã từng có tiền án tiền sự và chơi với những cái đối tượng mà trộm và sử dụng ma túy.
Nhưng mà không biết cụ thể là ai. 26.
Tết là có thông tin là đối tượng Hoàng á, là đang ở dưới Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Anh em trinh sát cũng nằm mật phục ở khu vực đó từ sớm cho đến sáng hôm sau nhưng mà vẫn không thấy đối tượng xuất hiện.
28 Tết thì tất cả các.
Các đơn vị là đã tiến hành là nghỉ Tết rồi.
Mà do có thông tin về đối tượng nên là tôi cùng với các đồng chí trong ban chuyên án là tiến hành là đi lên trên xã Đắk G'Long.
Nhưng mà khi lên đến nơi xác minh thì đối tượng này là đã bỏ đi rồi.
Bằng nhiều biện pháp và sự hỗ trợ của các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
ngày mười sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi
2022, trinh sát phát hiện hai đối tượng là Chiến và Hoàng đều ở cùng địa chỉ xã Hương Nhượng, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Chuyên án nhận định cả hai đối tượng lẩn trốn đến Bến Tre để làm ăn.
Và đây là thời cơ thích hợp để phá án.

Hai đối tượng này đã trốn về xã Hưng Nhượng, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Tổ công tác tiến hành xuống dưới Bến Tre để truy bắt đối tượng.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ công.
Công an tỉnh Bến Tre.
Sau một ngày một đêm tìm kiếm thì đến trưa, khoảng 11 giờ trưa ngày 18 tháng 12, 18 tháng 2 năm 2022.
Thì tổ công tác đã bắt được hai đối tượng này khi hai đối tượng đang lẫn trốn tại cái khu vực vườn dừa của người dân.
Sau khi bị bắt giữ, cả bốn đối tượng đều im lặng, ngoan cố, loanh quanh chối tội.
Đưa ra những chứng cứ ngoại phạm, không khai ra hành vi phạm tội của mình.
Các thành viên ban chuyên án đã vận dụng các biện pháp nghiệp vụ, chiến thuật đấu tranh.
Qua hen 15 giờ, qua đấu tranh xuyên đêm bằng ý chí quyết tâm cao.
Thì 4 đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Về hai đối tượng là Phan Văn Chiến và Phan Viết Hoàng.
Là hai đối tượng có nhiều tiền án, trong đó là có cái tội cố ý gây thương tích.
Và là đối tượng lì lợm, đang có nhiều cái biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội.
Mà công an Bù Đăng đang lập hồ sơ theo dõi quản lý.
Cũng qua xác minh, chúng tôi nhận định ra cái đối tượng chủ mưu là Nguyễn Thành Long.
Và đối tượng giới thiệu là Nguyễn Tất Đạt.
Thì đây cũng là đối tượng cực kỳ phức tạp.
Trong đó, Đạt là đối tượng mới ra tù.
Với mức án 18 năm tù về tội giết người.
Do đó rất khó khăn trong quá trình đấu tranh và khai thác đối tượng.
Hai đối tượng này nói là không biết lý do gì bị bắt.
Và cũng không có liên quan hay là có mối quan hệ mâu.

Trong khoảng nửa ngày qua làm việc.
Thì hai đối tượng ban đầu là đối tượng Hoàng là đã khai nhận.
Sau đến đối tượng Chiến thì căn cứ vào lời khai của hai đối tượng này.
Cơ quan điều tra mới tiến hành là bắt giữ Nguyễn Thành Long với Nguyễn Tất Đạt.
Tuy nhiên ban đầu qua hai làm việc với Đạt và Long.
Thì cũng một mực là không khai nhận.
Về cái việc là có thuê Chiến và Đạt.
Tiến và Hoàng.
Để thực hiện hành vi chém bà Lan.
Tại vì đây toàn những đối tượng là có tiền án tiền sự hết rồi.
Có kinh nghiệm đối phó với cơ quan điều tra.
Theo đó, do tháng 11 năm 2021.
Trong quá trình đấu giá đất.
Nguyễn Thành Long cho rằng bị bà Lan ép.
Không cho Long đấu giá đất.
để lấy hết lợi nhuận khiến Long uất ức.
Tháng 12 năm 2021.
Khi Long đang làm thủ tục đấu giá.
Tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Thì bị ông Nguyễn Ngọc Tám chửi bới Long.
Từ hai mâu thuẫn trên.
Nguyễn Thành Long đã chủ mưu thông qua Nguyễn Tuấn Đạt.
Thuê Phan Viết Chiến 300 triệu đồng.
Để chém dàn mặt ông Tám và bà Lan.
Sau khi nhận lời.
Chiến đã rủ em ruột của mình.
Là Phan Viết Hoàng thực hiện.
chiều ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Chiến và Hoàng đến nhà ông Tám.
Ở phường Thác Mơ, Phước Long, Bình Phước.
Khi thấy ông Tám đi trên vỉa hè.
Chiến sử dụng dao tự chế.
Chém hai phát vào vùng vai của nạn nhân.
Rồi lên xe tẩu thoát.
Sáng ngày hôm sau, 18 tháng 12 năm 2021.
Chiến và Hoàng tiếp tục đến gần.
Khu vực nhà bà Lan để chờ thời cơ.
Khi thấy bà Lan đến một bãi đất trống.
Thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, Đồng Xoài.
Hai đối tượng đã bám theo.
Sau đó Chiến đã dùng dao tự chế.
Chém nhiều nhát vào chân tay nạn nhân.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã tẩu thoát.
Theo đường quốc lộ 14 đi về nhà.
Tại khu phố Đức Thiện, thị trấn Đức Phong.
Huyện Bù Đăng, Bình Phước.
đến ngày mười tám tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Ban chuyên án đã bắt giữ Phan Viết Hoàng.
Phan Viết Chiến, Nguyễn Thành Long.
Và Nguyễn Tấn Đạt.
Kết quả giám định thương tích của bà Lan là 38%.
Còn ông Tám là 12.
Nguyễn Sĩ Bắc chưa có tiền án tiền sự nào.
Anh kinh doanh cửa hàng ăn uống.
Tại thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Gia đình đang yên ấm và hạnh phúc.
Nhưng chỉ vì một phút ham tiền.
Không làm chủ được mình.
Mà Bắc đã phải trả giá quá đắt.
Khi cán bộ điều tra nhắc đến cháu Long.
Con trai nhỏ của Nguyễn Thị Chinh.
Chị đã khóc nấc lên.
Chúng tôi tìm đến tổ 10.
Phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên.
Chị Nguyễn Thị Lương.
Là em gái ruột của Nguyễn Thị Chinh.
Giờ đang thay chị vừa nuôi con mình.
Và nuôi cháu nhỏ.
Sau sự việc đau lòng xảy ra.
Gia đình vắng hẳn tiếng cười.
Cháu bé với đôi mắt và gương mặt ngây thơ ấy.
Thỉnh thoảng vẫn được dì Lương.
Cho đi Hà Nội thăm mẹ rồi về.
Mỗi lần về nhà cháu lại đòi gặp mẹ.
Và không hiểu vì sao mẹ lại phải xa mình.
Hiện giờ chị Lương thay chị gái Nguyễn Thị Chinh.
Làm chủ nhà nghỉ Trà My.
Vắng cha có chú, sảy mẹ bú dì.
Chị Lương nói với chúng tôi.
Cháu Long mới hơn 3 tuổi.
Giờ thì hàng ngày cháu đã quen với việc vắng mẹ rồi.
Nhưng ban đêm cháu vẫn khóc đòi mẹ.
Lúc đó tôi cũng chỉ biết khóc theo. Sự việc đã như thế rồi thì thôi chị làm.